Có sức ảnh hưởng lớn trên suốt chặng đường sự nghiệp văn hóa nghệ thuật của bà sau này. Là người đồng nghiệp trên lĩnh vực sáng tác văn chương, đã không ít lần có cơ hội tiếp xúc, làm việc cùng nhà biên kịch Nguyễn Thị Hồng Ngát qua nhiều dự án.
Với nhà văn, nhà thơ Nguyễn Thị Vân Anh, đằng sau dáng vẻ nhỏ bé, mảnh mai ấy luôn ẩn chứa một ngọn lửa nhiệt huyết.
Ngọn lửa để Nguyễn Thị Hồng Ngát cháy hết mình với tình yêu nghệ thuật.
Chúng tôi là những cái người mà được thụ hưởng một cái tài sản văn hóa, một cái tác phẩm mà nó được đúc kết lên cái.
Từ những cái trí tuệ tâm huyết của những cái nhà văn, nhà đạo diễn, nhà biên kịch phải nói là hết sức có tầm và cũng có tài.
Như là chị Nguyễn Thị Hồng Ngát ghi nhận cái sự nỗ lực, cái sự tâm huyết của nhà văn, nhà biên kịch Nguyễn Thị Hồng Ngát.
Phải nói rằng là chị đã dành một cái tình cảm hết sức là sâu sắc cũng như là những cái tâm huyết mà chị bôn ba, chị tìm rất nhiều cách.
Rồi tìm rất nhiều những cái sự ủng hộ, những cái nguồn kinh phí.
Để mà làm cái bộ phim này.
Xuất phát điểm là một diễn viên sân khấu tại Nhà hát Trèo Việt Nam.
Trong suốt thời gian 15 năm hoạt động nghệ thuật tại đây đã bồi đắp cho tâm hồn của bà rất nhiều cảm xúc.
Chất liệu thơ văn cho công tác làm biên kịch điện ảnh sau này.
Năm 1980, Hồng Ngát được cử sang Liên Xô học chuyên sâu về ngành biên kịch điện ảnh.
Về nước, bà đầu quân cho hãng phim truyện Việt Nam.
Thời gian làm việc tại hãng phim truyện Việt Nam, ngoài những kịch bản do chính mình sáng tác.
Bà còn chuyển thể thành công hàng chục kịch bản từ những truyện ngắn của các nhà văn nổi tiếng.
Gắn cả cuộc đời mình với những tập kịch bản, thước phim, với nhà biên kịch Nguyễn Thị Hồng Ngát.
Điều tiên quyết trong sự nghiệp điện ảnh của bà là làm sao khắc họa nên những hình tượng nhân vật.
Hoàn cảnh, câu chuyện một cách chân thực và gần gũi nhất.
Tôi nghĩ rằng từ người viết thì bao giờ cũng phải xuất phát từ cảm xúc.
Từ cái xuất phát cái tình cảm của tôi và cái xúc động của tôi đối với những cái hy sinh trong thời bình.
Những cái hy sinh thầm lặng chứ không cần phải hy sinh theo kiểu xương máu như ngày xưa.
Người ta xa gia đình rồi người ta bao nhiêu năm cứ đóng ở trong đồn như thế.
Năm được vài ngày phép, đấy cũng là một sự hy sinh.
Thì đấy cũng là những cái điều mà rất là đáng quý trong cuộc sống mà.
Văn nghệ ngày hôm nay tôi tiếc, ngày xưa thì tập trung vào những hình ảnh ấy rất nhiều.
Nhưng bây giờ là kinh tế thị trường cho người ta làm giải trí nhiều hơn.
Và cái mảng phim chính thống đã bị quên đi đến gần chục năm nay.
Năm 2012, vinh dự được Chủ tịch nước trao tặng giải thưởng nhà nước cho chùm kịch bản phim.
Canh Bạc, Trăng trên đất khách, Cha tôi và Hai người đàn bà.
Nhà biên kịch Nguyễn Thị Hồng Ngát còn ghi dấu ấn của mình qua nhiều tác phẩm điện ảnh nổi tiếng.
Như Đừng đốt, Ký ức Điện Biên.
Trong đó, tác phẩm mới nhất, bộ phim Biên Cương đã thể hiện rõ cái duyên.
Tình yêu với đề tài chiến sĩ quân đội nhân dân.
Bộ phim nhằm kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng.
Và 30 năm ngày biên phòng toàn dân.
Biên Cương khắc họa hình ảnh nhân vật chính là Tân, đồn trưởng đồn biên phòng Trang Luông.
Cùng các chiến sĩ của mình với nhiệm vụ tuần tra ngày đêm bảo vệ lãnh thổ.
Bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân nói chung, đồng bào các dân tộc vùng cao nói riêng.
Ngoài ra, chuyện phim còn mô tả đầy chân thực về cuộc sống đồng đội gắn bó.
Và cuộc sống riêng nhiều hy sinh gian khổ.
Nhưng vẫn luôn vững vàng trên mọi trận địa của các chiến sĩ biên phòng.
Lấy bối cảnh vùng núi đặc trưng miền biên viễn.
Bộ phim khắc họa được nhiều nét văn hóa với những phiên chợ vùng cao.
Cuộc sống gia đình, làng bản.
Những sự trợ giúp thiết thực đầy gắn bó.
Về kinh tế, giáo dục, y tế của các chiến sĩ bộ đội biên phòng đối với đồng bào.
Biên cương còn khắc họa truyền thống.
Tiếp nối các thế hệ cha ông đã hy sinh quên mình.
Để bảo vệ vững chắc vùng biên giới của Tổ quốc.
Là một trong những dự án tiêu biểu đánh dấu sự hợp tác giữa nghệ sĩ ưu tú.
Đạo diễn Nguyễn Đức Việt và nhà biên kịch Nguyễn Thị Hồng Ngát.
Xuyên suốt 87 phút của bộ phim.
Biên cương không chỉ tập trung làm nổi bật các tuyến nhân vật.
Mà còn giới thiệu được rất nhiều nét sinh hoạt.
Phong tục tập quán của người dân vùng cao.
Tùng tạo được dấu ấn với khán giả bởi cách thể hiện nhân vật ở hai thời kỳ.
Một chàng trai với tình yêu trong sáng trong hồi tưởng của nhân vật nữ.
Và một Tân mạnh mẽ trong công việc nhưng vụng về trong tình yêu.
Đây được đánh giá là vai diễn có sức cộng hưởng ở cả kịch bản.
Lối diễn xuất của diễn viên và bàn tay điêu luyện của người đạo diễn.
Thiện Tùng là một diễn viên mà rất có duyên với cả đề tài người lính.
Đạo diễn Nguyễn Đức Việt thì cũng đã làm việc với cả Thiện Tùng trong một bộ phim.
Sau 10 năm thì hai anh em lại gặp nhau ở một dự án.
Đó là bộ phim Biên Cương do anh làm đạo diễn và biên kịch là nhà biên kịch Nguyễn Thị Hồng Ngát.
Khi đọc kịch bản thì Thiện Tùng cảm thấy rất là xúc động.
Đây là một cảm tác do nhà văn Nguyễn Thị Hồng Ngát viết dựa theo một tiểu thuyết Bên dòng Pặm Pơi.
Đoàn phim quay là lúc đó là khoảng tháng 11, trời rất lạnh.
Thậm chí là buổi sáng mình còn nhìn thấy cả băng tuyết ở trên cành cây nữa.
Nhưng lên trên đó.
Thì mình mới thấy là đúng là chúng ta ở miền đồng bằng quá hạnh phúc, quá sung sướng.
Có những hôm đoàn quay về đến 90 giờ đêm thì đi từ trên bản về đồn biên phòng để nghỉ.
Thì gần như không nhìn thấy đường nữa.
Đường quanh co đồi núi thì sương giăng không nhìn thấy gì.
Phải mở hết cả cửa ra để hai anh em trên xe nhìn ra ngoài, ở dưới đã là vực rồi.
Trong cái bộ phim này thì anh Thiện Tùng đã đóng vai đồn trưởng rất là xuất sắc.
Và có những cái mối tình với các cô gái dân tộc.
Rồi thì hai người xúm vào cùng với anh em ở đồn đã làm những cái công việc mà nó không chỉ khô khan như tôi kể đâu.
Tôi cũng cố gắng đưa lên bằng hình ảnh, bằng câu chuyện rất là hấp dẫn, rất là tình cảm.
Rồi cả những cái chuyện mà đả kích những cái chuyện cúng vái rất là nhiều.
Có những anh chồng ở những cái phiên chợ cứ uống say bét nhè xong cắp lợn vào nách đi bán.
Uống rượu về chả còn đồng nào cho vợ.
Thì những cái sinh hoạt như thế của bà con miền núi cũng cố gắng đưa vào trong cái phiên chợ ở Lào Cai rất là hay.
Là sản phẩm điện ảnh với kinh phí không cao nhưng vẫn được thực hiện một cách bài bản và chỉn chu.
Biên Cương được ví như bộ phim có diện mạo và cả tinh thần của một người chiến sĩ biên phòng.
Biên cương vẫn luôn là sản phẩm nghệ thuật có ý nghĩa trong lòng mỗi người chiến sĩ biên phòng và những ai yêu điện ảnh nước nhà.
Phản ánh chân thực đời sống vật chất, tinh thần, tâm tư tình cảm của người lính gìn giữ bờ cõi nước nhà.
Thưởng thức bộ phim, những người lính biên phòng như được thấu hiểu và sẻ chia rằng dù ở nơi đâu.
Các anh vẫn luôn nhận được sự tin yêu, tự hào của hàng triệu người con đất Việt.
Đối với mỗi chiến sĩ biên phòng thì đều xem và thưởng thức cái bộ phim này để soi chiếu chính mình trong bộ phim.
Vừa học được những bài học từ câu chuyện của tiền nhân, của giá trị lịch sử, của truyền thống anh hùng của lực lượng.
Nhưng cũng thấy được cái trách nhiệm và cái vai trò của mình.
Thì để nhận định rằng là bộ phim nó không chỉ đơn thuần là một cái tác phẩm mang tính nghệ thuật giải trí.
Mà nó là còn một tác phẩm mang tính giáo dục và nó mang tính định hướng tư tưởng.
Để mà mỗi một cán bộ chiến sĩ biên phòng hiện nay đang làm nhiệm vụ.
Vẫn còn đang mang trên vai màu quân hàm xanh.
Cảm thấy tự hào về cái lực lượng của mình, cảm thấy tự hào về cái màu quân hàm mình đang mang trên vai.
Để từ đó có những cái nhận thức đúng đắn hơn, có những cái cống hiến.
Có những cái nỗ lực sâu sắc hơn và thiết thực hơn vì cái sự nghiệp bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới và lãnh thổ.
Đêm Nậm Càn.
Thao thức mưa rơi, bước chân anh nghiêng trời biên giới.
Bản làng tin yêu anh bộ đội, giữ yên từng giấc ngủ em thơ.
Mỗi dòng sông, ngọn núi mây mờ, con đường đỏ, hình hài đất nước.
Bao nguy nan đang trở phía trước, vẫn một lòng gìn giữ quê hương.
Với những hình ảnh, cảm xúc đậm sâu trong tác phẩm Biên Cương của nhà biên kịch Nguyễn Thị Hồng Ngát.
Đã khẳng định những người.
Quân hàm xanh luôn là biểu tượng đẹp về tinh thần, sức trẻ, lòng nhiệt thành vì Tổ quốc.
Để tình yêu dành cho các anh, cho biên cương của Nguyễn Thị Hồng Ngát sẽ mãi là bài ca đẹp dành tặng công chúng và thế hệ mai sau.